Từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa diễn biến khá phức tạp.
Lực lượng công an thành phố đã triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh.
Điều tra làm rõ nhiều vụ cướp giật trộm cắp, đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường du lịch an toàn.
Phục vụ hiệu quả cho việc phát triển kinh tế du lịch của thành phố.
Hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ cướp giật có diễn biến rất nhanh vào ngày 28 tháng 2.
Tại khu vực chợ Xóm Mới, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Hai nữ du khách nước ngoài đang đi bộ trên đường thì bị hai đối tượng phía sau vượt lên giật chiếc túi xách.
May mắn là người phụ nữ đã giữ lại được chiếc túi nên không bị mất tài sản.
Cũng tại phường Tân Lập vào ngày 24 tháng 2, một nữ du khách người Hàn Quốc đã bị hai đối tượng đi xe máy.
Giật mất túi sách có nhiều tài sản bên trong.
Tập trung lực lượng tổ chức điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối ngày 28 tháng 2, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra hai vụ cướp giật trên.
Đồng thời, nhóm đối tượng còn khai nhận gây ra 6 vụ cướp giật tài sản khác.
Tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, nhất là cái tình hình trộm cắp và cướp giật ở trên địa bàn.
Nhóm đối tượng là nó hoạt động manh động, thường nhắm vào cái khách du lịch, đa số là khách nước ngoài.
Sử dụng xe máy phân khối lớn là không có biển số hoặc là gắn biển số giả.
Đeo khẩu trang đi trên đường, gặp là người bị hại sơ hở là giật tài sản là bỏ chạy ngay.
Số cái đối tượng là trộm nhà không những là ban ngày mà ban đêm mà còn thực hiện cả ban ngày.
Thủ đoạn rất là manh động.
Có sự theo dõi quan sát là chủ nhà người ta đi làm, ban ngày thì người ta đi làm.
Đóng cửa thì nó sẽ đột nhập vào những cái khu phòng trọ để mà trộm cắp tài sản.
Ban đêm thì là.
Một số gia đình thì cũng có sự mất cảnh giác.
Theo cơ quan công an, thời điểm sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp giật tài sản của người đi đường.
Nhất là tài sản của khách du lịch nước ngoài, tội phạm trộm xe máy, trộm đột nhập các nhà dân vào cả ban ngày.
lẫn ban đêm có xu hướng diễn biến phức tạp, tính chất gây án manh động, liều lĩnh.
Có đối tượng sau khi trộm cắp được có liên hệ với nạn nhân yêu cầu chuộc tài sản.
Trước tình hình đó, công an thành phố Nha Trang đã có nhiều kế hoạch.
Nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp.
Từ đầu năm đến nay, công an thành phố đã điều tra làm rõ 22 vụ.
Bắt giữ 40 đối tượng trộm cắp, cướp giật.
Riêng ở lực lượng hình sự chúng tôi cũng đã là tăng cường công tác phối hợp với công an các địa phương.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, quản lý đối tượng.
Và khoanh vùng những đối tượng có tiền án tiền sự.
Và những đối tượng có những biểu hiện mà thực hiện những hành vi trộm cắp cướp giật.
Từ đó là sẽ có cái.
Quản lý để mà xử lý.
Kịp thời xử lý những đối tượng mà sẽ thực hiện những hành vi trộm cắp cướp giật.
Để chủ động đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài công tác nghiệp vụ tấn công chấn áp tội phạm.
Công an thành phố Nha Trang đang đẩy mạnh tuyên truyền cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho du khách.
Ngoài ra, các địa phương củng cố các lực lượng phối hợp với công an xã, phường.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.